Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, tiếp đà sụt giảm từ năm trước, xuất khẩu cá tra trong quý 1 năm nay đạt 334 triệu đô la Mỹ, giảm sâu 29% so với cùng kỳ năm ngoái và giảm mạnh ở tất cả các thị trường.
Dịch Covid-19 lan rộng làm đình trệ hoạt động sản xuất và xuất nhập khẩu tại các thị trường. Nhu cầu giảm, giá xuất khẩu hạ khiến xuất khẩu cá tra đi các nước đều giảm mạnh.
Hiện giá cá tra nguyên liệu tại đồng bằng sông Cửu Long từ tháng 2 đến nay dao động từ 17.500 đến 18.500 đồng một kg, thấp hơn so với cùng kỳ năm trước, và ở mức giá này, người nuôi vẫn lỗ trên 3.000 đồng một kg. Đây cũng là mức giá thấp nhất trong 10 năm qua.